Tại Nghệ An vào hồi 0 giờ 30 phút ngày 25 tháng 12, trên quốc lộ 7B tại khu vực thị trấn Yên Thành.
Công an huyện Yên Thành đã tiến hành kiểm tra ô tô bán tải mang biển kiểm soát 43C 16743 do Phan Văn Liêm.
Sinh năm 1983, trú tại khu 1 thị trấn Ái Nghĩa, Đại Lộc, Quảng Nam, điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở 326 bánh pháo hoa mang nhãn hiệu nước ngoài, sản xuất loại 36 quả.
Tổng trọng lượng là 450 kg.
Cơ quan công an huyện Yên Thành đã tiến hành tạm giữ các đối tượng, phương tiện cùng tang vật để xử lý theo quy định của pháp luật.